Tương đương trung bình của thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong của Việt Nam đứng thứ 9 trên 49, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á. Trong thời gian đầu của đợt dịch lần này, số ca mắc mới tăng nhanh đột ngột gây quá tải hệ thống bệnh viện.
Với việc quản lý F tại nhà, một số trường hợp tự phát hiện nhưng không báo cáo cơ sở y tế.
Hoặc báo cáo nhưng chưa được can thiệp kịp thời, phân loại nguy cơ chưa sát theo hướng dẫn.
Một số trường hợp sử dụng thuốc tại nhà chưa theo hướng dẫn của Bộ Y tế như dùng thuốc chống đông, chống viêm quá sớm.
Nhân lực ở tầng điều trị thứ hai, thứ ba của nhiều địa phương gặp khó khăn do các lực lượng hỗ trợ đã rút về.
Lúng túng trong điều phối chuyển viện, chuyển tầng, không theo sát nguy cơ và gây quá tải hệ thống bệnh viện.
Việc quản lý phân loại nguy cơ F tại cơ sở cách ly tập trung còn chưa được phát hiện kịp thời, dẫn đến các ca chuyển nặng.
Năng lực hồi sức ở các bệnh viện tuyến tỉnh còn hạn chế, cần thời gian để nâng cao năng lực.
Trong khi đó, còn bỏ sót xử trí bệnh nền, chưa chú trọng đúng mức chẩn đoán điều trị bội nhiễm, nhiễm nấm, vi khuẩn đa kháng.
Trên cơ sở đó, đại diện Bộ Y tế đề xuất tiếp tục cập nhật hướng dẫn điều trị, nâng độ tuổi nguy cơ cao trên 50 tuổi.
Tỷ lệ tử vong 84%, điều chỉnh phân tầng hợp lý. Các cơ sở y tế tăng cường kiểm tra giám sát quản lý F0 tại cộng đồng.
Tăng cường đội y tế lưu động, hỗ trợ nhân lực cho các địa phương có số ca nặng cao.
Giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm cho nhân viên y tế và giảm nguy cơ nhiễm khuẩn bệnh viện, giảm tử vong.
Chia sẻ kinh nghiệm điều trị tại Đồng Nai, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung, Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương cho rằng.
Để giảm tỷ lệ tử vong, cần tập trung tiêm vaccine cho người cao tuổi, xây dựng mô hình điểm về y tế cộng đồng.
Gồm tư vấn tâm lý, dinh dưỡng, tập luyện cho bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đề nghị đánh giá lại tất cả các khâu, trong đó các cơ sở thực hiện ngay phân loại bệnh nhân.
Quản lý điều trị F tại nhà chắc chắn, tăng cường nhân lực điều trị covid mười chín, ra soát năng lực hồi sức tích cực.
Bảo đảm hệ thống oxy y tế, theo dõi, giám sát, chăm sóc các bệnh nhân.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu các địa phương bảo đảm đầy đủ trang thiết bị bảo hộ an toàn.
Chế độ chính sách cho đội ngũ nhân viên y tế, nhất là khi dịch bệnh còn kéo dài.
Nhiều người đã làm việc không ngừng tại tất cả các cơ sở điều trị ròng rã hàng tháng liền.
Trong công tác điều trị bệnh nhân COVID-19, bên cạnh thuốc điều trị.
Cần hết sức lưu ý đến chế độ ăn uống, dinh dưỡng, động viên chăm sóc về tinh thần.
Bộ Y tế khẩn trương phân bổ thuốc điều trị, nhất là thuốc kháng virus cho các địa phương.
Hoàn thiện quy trình điều trị tại nhà, trong đó có cơ chế giám sát y tế đến từng bệnh nhân.
Hướng dẫn sử dụng các loại thuốc kháng đông, kháng viêm.
Dứt khoát không để bệnh nhân ở nhà mà không được thăm khám từ xa.
Phải kết hợp với chăm sóc trên thực địa, Phó Thủ tướng yêu cầu.
Bên cạnh đó, các địa phương cần chuẩn bị sẵn sàng các cơ sở trung tâm điều trị đủ lớn.
Nhiều tầng trong tình huống ca bệnh tăng lên để khắc phục bất cập trong chuyển tuyến.
Giữa các bệnh viện khác nhau.
Hồi phục sau khi mắc COVID-19, những tưởng đã thoát khỏi lưỡi hái tử thần.
Thì những bệnh nhân sống sót sau khi mắc COVID-19 nặng có nguy cơ tử vong cao gấp 2 lần.
Trong năm sau đó so với người không nhiễm bệnh hoặc có triệu chứng nhẹ hơn.
Nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí y khoa Frontiers in Medicine cho thấy.
Những ca mắc COVID-19 nặng có thể hủy hoại sức khỏe đáng kể về lâu dài.
Qua đó nhấn mạnh tầm quan trọng của vaccine, Guardian đưa tin.
Theo đó, nguy cơ gia tăng tử vong cao hơn đối với những bệnh nhân dưới 65 tuổi.
Và chỉ có 20% bệnh nhân COVID-19 nặng đã chết với các biến chứng điển hình.
Của COVID-19, chẳng hạn suy hô hấp.
Chúng tôi từng thực hiện một nghiên cứu trước đó cho thấy các bệnh nhân COVID-19 nặng.
Đã bình phục có nguy cơ nhập viện cao hơn đáng kể trong 6 tháng tiếp theo.
Tiến sĩ Asmonos.
Thuộc Đại học Florida, Mỹ, người đứng đầu nghiên cứu cho biết.
Nghiên cứu mới đã mở rộng điều tra nguy cơ tử vong trong 12 tháng.
Sau khi người mắc COVID-19 nặng hồi phục.
Các nhà nghiên cứu theo dõi hồ sơ sức khỏe điện tử của 13.638 bệnh nhân COVID-19.
Đã xét nghiệm PCR trong hệ thống y tế của Đại học Florida.
Với 178 bệnh nhân có các triệu chứng nặng, 246 bệnh nhân nhẹ hoặc trung bình.
Và số còn lại xét nghiệm âm tính.
Tất cả bệnh nhân trong nghiên cứu đều hồi phục.
Và các nhà nghiên cứu đã theo dõi kết quả của họ.
Kết quả nghiên cứu cho thấy những bệnh nhân nặng có nguy cơ tử vong cao hơn đáng kể.
Trong năm tiếp theo sau khi hồi phục, đặc biệt ở những người dưới 65 tuổi.
Vì những trường hợp tử vong này thường xảy ra rất lâu sau khi bệnh nhân hồi phục.
Các bác sĩ gia đình thường không liên hệ nguyên nhân tới COVID-19 theo nghiên cứu.
Hầu hết những trường hợp tử vong xảy ra ở những người sống sót sau khi mắc COVID-19 nặng.
Không liên quan đến các biến chứng thông thường của bệnh. 80% các trường hợp.
Tử vong như vậy xảy ra với nhiều lý do không liên quan đến virus.
Điều này cho thấy các bệnh nhân đã bị suy giảm sức khỏe tổng thể, khiến họ dễ bị tổn thương.
Vì giờ đây chúng tôi biết rằng có nguy cơ tử vong đáng kể do những gì có thể được coi là biến chứng.
Chưa được phát hiện của COVID-19.
Chúng tôi cần phải chú trọng hơn nữa trong việc giảm các ca mắc COVID-19 nặng, bà Menos nói.
Khuyến nghị của chúng tôi tại thời điểm này là tận dụng các biện pháp phòng ngừa.
Chẳng hạn như tiêm chủng để ngăn chặn nguy cơ mắc COVID-19 nặng.
Vị tiến sĩ cho biết thêm. COVID-19 có thể gây ra các triệu chứng nặng và tử vong.
Đối với những người dễ bị tổn thương, đặc biệt là bệnh nhân có bệnh nền.
Một số người gặp phải di chứng COVID kéo dài hay Long COVID với các dấu hiệu và triệu chứng kéo dài.
Trong vài tuần hoặc vài tháng sau khi nhiễm bệnh.
Các di chứng như mệt mỏi và khó thở có thể tồn tại trong nhiều tháng sau khi bệnh nhân qua khỏi.
Dù giới chuyên gia cần thời gian để xác định độc lực và tính lây lan của biến chủng Omicron.
Họ đồng tình rằng những nơi gánh hậu quả.
Trước tiên sẽ có chung một đặc điểm.
Hồi đầu tháng 8, Gideon Spector và nhóm các nhà virus học tại Viện Khoa học Weizmann ở Israel.
Bắt đầu thử nghiệm trên protein gai của virus SARS-CoV-2 nhằm dự đoán khả năng các đột biến.
Trong tương lai có thể tạo ra biến chủng mới nguy hiểm.
Vào thời điểm đó, ông Schweitzer lo ngại có nhiều cách để protein gai phát triển.
Nếu tất cả đột biến xuất hiện cùng một lúc, nó có thể tạo ra một biến chủng vừa có khả năng.
Lây lan cao vừa có khả năng né tránh hệ miễn dịch của cơ.
nếu tất cả đột biến xuất hiện cùng một lúc nó có thể tạo ra một biến chủng vừa có khả năng né tránh hệ miễn pháp
Nó sở hữu tất cả các đột biến mà nhóm của ông Spector đã dự đoán. Trường hợp này là đặc biệt vì biến chủng có nhiều đột biến hơn thông thường, ông cho biết. Theo ông Spector,
Những đột biến có thể làm tăng khả năng của Omicron để né tránh miễn dịch.
Nhưng vẫn chưa rõ biến chủng này có khiến tình trạng bệnh trầm trọng hơn hay không.
Trên khắp thế giới, các nhóm nhà virus học đang chạy đua để phân tích trình tự gen của Omicron.
Và cố gắng tìm hiểu điều gì có thể xảy ra tiếp theo.
Đến nay, nghiên cứu được thực hiện bởi Tulio de Oliveira, chuyên gia virus học hàng đầu Nam Phi.
Tiết lộ rằng biến chủng mới chứa hơn 30 đột biến trên protein gai.
Các đột biến được cho là có thể giúp.
Omicron áp đảo kháng thể hình thành từ việc mắc COVID-19 trước đó hoặc tiêm chủng.
Biến chủng này dường như có khả năng lây truyền cao.
Nhà khoa học gen Yastik Kakria từ Đại học California tại San Diego cho biết.
Trong vòng chưa đầy 2 tuần, nó dường như thống trị ở Nam Phi, vượt qua cả chủng Delta.
Omicron xuất hiện như thế nào vẫn còn là một bí ẩn.
Các nhà khoa học nghi ngờ rằng giống như biến chủng Beta.
Lời giải thích hợp lý nhất là virus có thể phát triển.
Và tiến hóa đều đặn trong cơ thể của một người bị suy giảm miễn dịch.
Với 8,2 triệu người nhiễm HIV hơn bất kỳ nơi nào khác trên thế giới.
Cuộc chiến chống lại COVID-19 của Nam Phi đặc biệt phức tạp.
Khi những bệnh nhân này phải vật lộn để loại bỏ virus.
Đồng nghĩa với việc biến chủng có thể tồn tại trong cơ thể họ lâu hơn.
Trong khi nhiều nhà virus học dự báo biến chủng tiếp theo là sự phát triển của chủng Delta.
Omicron có vẻ không liên quan.
Thay vào đó, Omicron kết hợp một số đột biến được thấy.
Trong các biến chủng alpha, beta và gamma cùng với các đột biến mới.
Theo giáo sư Gavi Gupta tại Đại học Cambridge.
Những dữ liệu thu thập cho đến nay là đáng lo ngại.
Trước đó, trong một cuộc phỏng vấn với Observer.
Ông từng nói xác suất một siêu biến chủng mới xuất hiện đến 80%.
Một số nhà khoa học hoài nghi lệnh cấm đi lại sẽ làm chậm sự lây lan của Omicron.
Tuy nhiên, việc ngăn chặn biến chủng này phát triển là gần như không thể.
Thay vào đó, ông Gupta đang kêu gọi.
Xét nghiệm tất cả du khách trước biến chủng mới.
Đồng thời, các nhà sản xuất vaccine và giới khoa học đang tìm hiểu.
Omicron có thể làm suy yếu hoặc vô hiệu khả năng bảo vệ.
Của những vaccine COVID-19 hiện hành đến mức độ nào.
Bốn ca nhiễm biến chủng mới ở Israel vẫn mắc bệnh dù đã được tiêm chủng đầy đủ.
Tuy nhiên, William Hanna, một nhà dịch tễ học.
Chỉ ra rằng câu hỏi quan trọng hơn là liệu biến chủng có gây tình trạng bệnh nặng cho người mắc không.
Biến chủng Delta cũng xuất hiện ở những người được tiêm ngừa.
Vì vậy đây không phải là điều đặc biệt, ông cho biết.
Tuy nhiên, đối với những nơi mà tỷ lệ tiêm chủng cao là một giấc mơ xa vời.
Tình hình có thể rất nghiêm trọng.
BioNTech, công ty sản xuất vaccine ngừa COVID-19 với Pfizer, dự kiến có dữ liệu về hiệu quả.
Của mũi tiêm chống lại Omicron trong 2 tuần.
Công ty này nói có thể điều chỉnh vaccine nhằm đối phó với biến chủng mới trong vòng 6 tuần.
Đối với các quốc gia có thu nhập cao như Anh, tác động của Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn.
Ông Schreiber nói mặc dù biến chủng có thể có khả năng tránh một số kháng thể từ vaccine.
Tất cả vaccine hiện tại vẫn có nhiều cách khác nhau để chống lại virus.
Chẳng hạn bằng cách kích thích miễn dịch tế bào T.
Những tác động nghiêm trọng nhất mà biến chủng này mang đến sẽ xảy ra ở các quốc gia như Nam Phi.
Nơi chỉ 24% dân số được tiêm chủng đầy đủ.
Dữ liệu từ các nước này trong những tuần và tháng tới.
Sẽ tiết lộ sức mạnh thực sự của Omicron.
Biến chủng này có khả năng né tránh miễn dịch khá tốt, ông Sven nói.
Trong khi biến chủng đang lây lan nhanh chóng, nó cũng có thể biến mất một lần nữa như đã xảy ra.
Với nhiều biến chủng khác, chúng ta vẫn chưa thể biết chắc chắn vào lúc này.
Điều rõ ràng là chúng ta nên cảnh giác và thận trọng, vị chuyên gia nói.
Trong vài tuần nay, thế giới vẫn ghi nhận biến thể mới Omicron xuất phát từ Nam Phi.
Tuy nhiên, một vị bác sĩ được ghi nhận là một trong những ca mắc biến chủng.
Omicron đầu tiên trên thế giới, cho rằng ông nhiễm virus khi đang tham gia hội thảo y khoa lớn ở London.
Tiết lộ từ bác sĩ Elias Mao làm dấy lên lo ngại biến chủng có thể đã ở Anh khá lâu trước.
Khi bị phát hiện và các bác sĩ chuyên gia y tế cũng có thể đã phơi nhiễm, theo Guardian.
Trong cuộc trả lời phỏng vấn độc quyền với Guardian hôm 1 tháng 12, ông Moore, bác sĩ tim mạch.
Tại trung tâm y tế Sheba ở Tel Aviv, Israel, đã mô tả quá trình ông trở về quê nhà vào hôm 23 tháng 11.
Sau sự kiện hội thảo kéo dài 3 ngày tại Excel London, một trung tâm hội nghị lớn ở Newham.
Phía đông thủ đô nước Anh. Ông bắt đầu có các triệu chứng trong vòng vài ngày và nhận kết quả.
Xét nghiệm dương tính vào hôm 27 tháng 11. Thời gian từ khi phơi nhiễm đến khi bắt đầu có triệu chứng.
Được gọi là thời kỳ ủ bệnh, được cho là lên đến 14 ngày, mặc dù các triệu chứng thường xuất hiện.
Trong vòng 5 ngày sau khi phơi nhiễm. Vị bác sĩ 45 tuổi, một ông bố ba con và là phó giáo sư tim mạch.
Tại Đại học Tel Aviv đến London vào ngày 19 tháng 11 và lưu lại 4 đêm tại khách sạn ở Islington.
Bắc London. Cho đến nay, ông đã biểu hiện các triệu chứng COVID-19 nhẹ, bao gồm sốt, đau cơ và đau họng.
Nói với Guardian khi đang tự cách ly tại nhà riêng ở Israel.
Bác sĩ Moore nói ông có thể đã lây nhiễm virus cho một đồng nghiệp 69 tuổi sau khi trở về từ London.
Người đồng nghiệp cũng đã dương tính với biến chủng Omicron.
Mặc dù không thể chắc chắn.
Về cách thức hoặc thời điểm nhiễm bệnh, bác sĩ Moore tin rằng việc này xảy ra ở Anh.
Chắc chắn là tôi mắc biến chủng Omicron ở London, ông nói. Điều này rất đáng quan tâm.
Bởi khoảng thời gian đó cách đây tới 10 ngày, tức là thực sự rất sớm. Vì bác sĩ đã tiêm 3 liều.
Vaccine Pfizer. Những chi tiết mới tiết lộ từ bác sĩ Mao đang mở ra những câu hỏi mới về việc.
Biến chủng Omicron có thể đã xuất hiện sớm ở Anh và châu Âu. Các chính phủ trên khắp thế giới đang khẩn trương.
Tìm kiếm cơ sở dữ liệu về các ca nhiễm gần đây, sàng lọc khách du lịch và giải mã bộ gen của biến.
Chủng mới trong nỗ lực đo lường mức độ lây lan và nguồn gốc của virus. Dữ liệu cho thấy biến chủng.
Omicron đã lây truyền trước khi được chính thức xác định ở miền Nam châu Phi vào tuần trước và kể.
Từ đó, nó đã được phát hiện ở hơn 20 quốc gia và vùng lãnh thổ. Việc xác định xem biến chủng mới có.
Lây nhiễm mạnh hơn, gây tử vong hơn hoặc có thể trốn tránh vaccine hay không sẽ mất hàng tuần.
Bác sĩ Mayer cho biết ông đánh giá cao những người tổ chức hội nghị PCR London Van Fest 2021 khi.
Họ yêu cầu khách mời trình bằng chứng tiêm phòng trước khi dự sự kiện. Tuy nhiên, những bức ảnh về.
Cuộc họp do vị chuyên gia này chụp và chia sẻ với Guardian lại cho thấy không phải ai cũng đeo khẩu trang.
Hội nghị có sự tham gia trực tiếp của 1.250 người và hơn 2.400 người theo dõi trực tuyến.
Bác sĩ Mayo nói với Guardian rằng ông cảm thấy kỳ lạ khi là một trong những người đầu tiên.
Thế giới mắc biến chủng Omicron. Là một bác sĩ, tôi không quen đứng ở vị trí nhiều người nhìn vào.
Theo hướng này, ông cho biết. Dù vợ ông cùng đi tới London, tới nay cả bà cùng ba đứa con đều.
Không biểu hiện triệu chứng hay dương tính với nCoV. Tôi nghĩ điều đó có thể giúp yên tâm phần nào.
Ông nói, tôi nghĩ khả năng lây truyền của biến chủng này không quá khác biệt với những gì chúng.
Ta đã biết về biến chủng Delta. Vị bác sĩ Israel nói rằng ông sẽ hối thúc mọi người tiêm vaccine.
Và tiêm mũi tăng cường nếu đủ điều kiện. Tôi không có cách nào diễn tả được đủ mức độ.
Quan trọng của vaccine, ông nói. Mọi thứ có thể tồi tệ hơn nhiều đối với gia đình và bạn bè của tôi.
Tôi chắc chắn rằng bệnh của tôi đã có thể tồi tệ hơn nếu không có vaccine.
Hiện Israel đóng cửa biên giới với người nước ngoài tới tất cả quốc gia trong 14 ngày.
Từ ngày 27 tháng 11 để nỗ lực khống chế sự lây lan của biến thể Omicron.
Nước này cũng tái triển khai công nghệ theo dõi điện thoại chống khủng bố để truy vết tiếp xúc của.
Số người nhiễm bệnh. Trong khi đó, Anh đã có thêm 10 quốc gia vào danh sách đỏ về du lịch.
Nam Phi, nơi đầu tiên thông báo về biến chủng Omicron, ghi nhận hơn 8.500 ca nhiễm mới hôm 1 tháng 12.
Tăng gấp đôi so với một ngày trước. Giới chức Nam Phi ghi nhận 8.500.
61 ca nhiễm mới trong ngày 1 tháng 12, trong khi một ngày trước, con số chỉ là 4.373 trường hợp.
Các nhà khoa học nước này đang chuẩn bị cho đợt gia tăng ca nhiễm mạnh sau khi phát hiện biến chủng.
Omicron. Có khả năng chúng ta sẽ chứng kiến số ca nhiễm tăng gấp 2 hoặc gấp 3. Tiến sĩ Nicky Gomez.
Moretti, nhà virus học thuộc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo. Các chuyên gia cho biết.
Còn quá sớm để kết luận biến chủng Omicron có phải nguyên nhân dẫn tới đợt gia tăng hay không.
Nhưng không loại trừ khả năng này. Số ca nhiễm mới trung bình 7 ngày ở Nam Phi hồi đầu tháng 11.
Chỉ khoảng 200, nhưng con số bắt đầu tăng nhanh từ giữa tháng 11. Tỷ lệ xét nghiệm dương tính tăng.
Từ 1% hồi đầu tháng 11 lên 16,5% vào ngày 1 tháng 12. Biến chủng Omicron được ghi nhận ở 5 trong 9.
Tỉnh của Nam Phi, chiếm 74% kết quả giải trình tự gen được xác định trong tháng 11.
Theo công bố của Viện Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Nam Phi ngày 1 tháng 12.
Ca nhiễm biến chủng Omicron sớm nhất ở Nam Phi có thể xuất hiện ở tỉnh Gauteng vào ngày.
Tháng 11. Trong tháng 10, biến thể Delta vẫn chiếm phần lớn kết quả giải trình tự gen ở quốc gia này.
Nhưng Omicron đã trở thành chủng trội hơn trong tháng 11.
Các phòng thí nghiệm ở Nam Phi và Botswana đang chạy đua giải trình tự gen để xác định liệu.
Omicron có khả năng lây truyền mạnh hơn, gây bệnh nghiêm trọng hoặc né tránh vaccine hay không.
Dữ liệu hiện tại mà chúng tôi có được còn rất hạn chế, do đó các nhà nghiên cứu đang.
Phải tìm hiểu rất nhiều về virus này và khả năng lây truyền là một trong số đó. Kumen Molesti.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo.
Thế giới đang tạo ra công thức độc hại, khiến các biến chủng SARS-CoV-2 như Omicron xuất.
Hiện và lây lan ra toàn cầu. Theo AFP, WHO cảnh báo.
Độ phủ vaccine thấp cùng với sự chậm trễ xét nghiệm để truy vết virus đã tạo điều kiện cho.
Virus lây lan và biến đổi, tạo ra các biến chủng. Thế giới đang tạo ra một công thức độc hại tạo.
Điều kiện cho virus sản sinh và khuếch đại, bao gồm cả vaccine thấp, chậm xét nghiệm.
Đó là lý do tại sao chúng tôi tiếp tục hối thúc các nước đảm bảo tiếp cận công bằng về vaccine.
Các biện pháp xét nghiệm và phương pháp điều trị COVID-19 trên toàn cầu.
Tổng thống WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus phát biểu tại một cuộc họp báo ngày 1 tháng 12.
Người đứng đầu WHO nhấn mạnh các biện pháp hiện nay dùng để đối phó biến chủng Delta cũng có thể.
Giúp ngăn chặn Omicron. Chúng ta cần sử dụng các công cụ mà chúng ta phải dùng.
Để ngăn chặn đả lây nhiễm và đảm bảo mạng sống cho con người trước sự đe dọa của Delta.
Nếu làm như vậy, chúng ta cũng ngăn được đà lây lan và cứu được mạng sống còn của con người khỏi.
Omicron, ông Tedros nói. Ngược lại, ông nhấn mạnh, nếu các nước và các cá nhân không thực hiện những
Việc mà chúng ta cần làm để ngăn chặn Delta thì họ cũng không ngăn chặn được biến chủng Omicron.
WHO đã xếp Omicron vào nhóm biến chủng đáng lo ngại và đánh giá biến chủng này có thế mạnh tăng.
Trưởng dựa vào những dữ liệu ban đầu.
WHO nói rằng có thể phải mất vài tuần nữa để hoàn tất các nghiên cứu về Omicron để xem nó có.
Thay đổi nào về mức độ lây lan, độc lực hay bất cứ thay đổi nào ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine.
Phương pháp xét nghiệm và điều trị hay không. Với nghiên cứu về mức độ lây lan của Omicron.
Trưởng nhóm kỹ thuật phụ trách vấn đề COVID-19 của WHO, bà Maria Van Kerkhove cho biết.
Chúng tôi hy vọng sẽ có thêm thông tin về khả năng lây lan của Omicron trong vài ngày tới.
Trong khi thế giới lo ngại.
Omicron, giám đốc chương trình khẩn cấp WHO Mike Ryan cảnh báo mối đe dọa do Delta, biến chủng trội toàn cầu.
Gây ra. Một điều chắc chắn là chúng ta đang phải đối phó một cuộc khủng hoảng.
Đó là cuộc khủng hoảng ở châu Âu do Delta gây ra, ông nói.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý.
vị đã quan tâm theo dõi kính chào và hẹn gặp lại